Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới cùng hoàn lưu của bão Côn Sơn nên trong đêm qua thì các tỉnh thành miền Trung đã có mưa to đến rất to.
Và chúng tôi xin được khuyến cáo người dân ở các vùng có bão dự kiến đi qua, tuyệt đối chúng ta hãy chấp hành theo các chỉ đạo hướng dẫn của các cấp chính quyền để hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, trời nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi. Kể từ chiều tối nay thì có mưa rào và rải rác có dông. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Còn do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên trong đêm ngày hôm qua và hôm nay, khu vực Tây Nguyên cũng có hình thái mưa tương tự. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Chính vì vậy nếu như quý vị không có việc gì cần thiết ra đường thì chúng ta hãy nên ở nhà, vừa để đảm bảo phòng chống mưa bão, cũng vừa chấp hành tốt các công tác về phòng chống dịch.
Tiếp theo sẽ là thông tin mới nhất về cơn bão số 5.
Vào hồi 4 giờ ngày 11 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông, cách bờ biển Quảng Trị, Quảng Nam khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên vào khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão số 5, tại trạm đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 km, đến 4 giờ ngày 12 tháng 9.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông trên vùng biển khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Tính từ vĩ tuyến 14 đến 18,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 112,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Phía Tây khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có mưa bão, gió xoáy mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, giật cấp 12, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Ở vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, bao gồm các huyện đảo Lý Sơn, Cồn Cỏ, có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 4 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
phía tây khu vực bắc và giữa biển đông bao gồm các huyện đảo lý sơn cồn cỏ có gió mạnh dần lên cấp sáu cấp bảy
sau tăng lên cấp tám cấp bảy sau tăng lên cấp tám bao gồm các huyện đảo lý sơn cồn cỏ có gió mạnh dần lên cấp bảy
sau tăng lên cấp tám cấp bảy sau tăng lên cấp tám bao gồm các huyện đảo lý sơn cồn cỏ có gió mạnh dần lên cấp bảy